Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024 với khẩu hiệu hành động.
Thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển sẽ diễn ra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội vào chiều nay, mùng 10.
Tham dự đại hội sẽ có 1.000 đại biểu là cán bộ, hội viên, thanh niên tiêu biểu trên các lĩnh vực trong và ngoài nước.
Đại hội sẽ tiến hành tổng kết đánh giá công tác hội và phong trào thanh niên nhiệm kỳ 7.
Xây dựng mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác hội và phong trào thanh niên nhiệm kỳ 8.
Năm 2019-2024, báo cáo về việc không sửa đổi bổ sung điều lệ Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Hiệp thương chọn cử Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8.
Phiên khai mạc trọng thể sẽ diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 12 và đại hội sẽ bế mạc vào ngày 12.